Đã từ nhiều năm nay, đội cứu hộ cứu nạn ở cầu Cái Đôi thuộc phường 4 thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Luôn tất bật với công việc tuần tra, canh gác, bảo đảm sự an toàn cho phương tiện thủy.
Năm nay, với con lũ được cho là lớn hơn, tiềm ẩn nhiều nguy cơ so với các năm trước.
Thế nhưng nhờ quá trình túc trực tuần tra, cứu hộ tự nguyện của các thành viên trong đội cứu hộ cứu nạn.
Mà hàng nghìn phương tiện đường thủy lưu thông được an tâm và an toàn hơn.
Khu vực cầu Cái Đôi là ngã ba tiếp giáp giữa sông Tiền và sông Sa Đéc.
Khu vực này dòng chảy rất mạnh và nguy hiểm, lưu lượng phương tiện qua lại nhiều.
Việc xảy ra tai nạn đường thủy là khó tránh khỏi.
Tuy nhiên, từ khi đội cứu hộ cứu nạn cầu Cái Đôi được thành lập.
Các vụ tai nạn từ chìm ghe, tàu cho đến những trục trặc nhỏ.
Đều được đội cứu hộ cứu nạn giúp đỡ kịp thời, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Nhưng mà năm nay là sự cái nước là nhiều nhất, chảy dữ luôn. Vì năm nay lũ cao, nhiều khi tuột neo cài dây neo rồi mình cũng ra.
Ra rồi mình ra mình vòng nó vô không nổi.
Nhưng mình ra thì rồi mình viện trợ những ghe lớn rồi cho nó ra tiếp.
Mình thấy người ta bị nạn thì mình cứu thôi, ai cũng vậy.
Thì mình thấy vậy là nó tốt thì mình làm.
Nước lũ, nước đổ này kia rất nhiều.
Thì sự cố hy hữu nó xảy ra thì buộc người ta gặp nạn vậy mình.
Thấy giờ mình cứu thôi.
Đội cứu hộ cứu nạn có tất cả 5 thành viên.
Người trẻ nhất cũng gần 40 tuổi, người lớn tuổi nhất đã ngoài 50.
Mỗi người đều đã có gần 20 năm gắn bó với công việc cứu người thầm lặng này.
Trong số 5 thành viên thì có 3 người chuyên làm nghề đưa đò.
Ngoài việc đưa khách qua sông, các anh còn tự mình kiêm luôn nhiệm vụ.
Giám sát sự an toàn của nhiều phương tiện khi lưu thông qua đoạn sông này.
Hồi đó ở đây là cái nhà ở đây, rồi thấy xuồng ghe nó chèm thì.
Có xuồng ghe sẵn ra đó, vớt, cứu vớt người.
Là rút 2010 trở lên là nhiều lắm.
Ta lên tới ở xóm là xúm ra đông lắm, là ta nhào xuống xuồng tiếp chạy ra ngoài.
Cứu vớt lên đồ lên hết.
Đó là như là tình nguyện rồi.
Hàng ngày, các thành viên trong đội đều phân công người ứng trực tại chốt.
Nhất là vào ban đêm.
Tuy công việc vất vả nhưng các anh tham gia rất nhiệt tình.
Trên tinh thần tự nguyện không thù lao hay lương bổng.
Nhờ sự tiên phong và nghĩa cử cao đẹp của các anh.
Mà đã có thêm nhiều tấm lòng tốt đẹp được nhân rộng.
Hiện nay, toàn thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Có tới 26 chốt cứu hộ cứu nạn với 124 tình nguyện viên thanh niên xung kích.
Trong đó chốt cứu hộ cứu nạn cầu Cái Đôi là điểm sung yếu nhất và hoạt động lâu năm nhất.